Kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh hoạt động yếu nên nhiệt độ tại các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ.
Có xu hướng nhích nhẹ mỗi ngày, thời tiết ấm áp và dễ chịu.
Dự báo từ đêm nay sang đến 3 ngày tới, mặc dù là không khí lạnh vẫn duy trì cường độ yếu.
Nhưng do ảnh hưởng của rãnh gió Tây ở độ cao lên đến 5.000 m nên thời tiết dần có sự thay đổi.
Mưa rào xuất hiện vài nơi nhưng chỉ trong thời gian ngắn, nhiệt độ giảm nhẹ tại các tỉnh vùng núi.
Mức nhiệt cao nhất cả khu vực ổn định trong khoảng từ 23 đến 26 độ, có nơi cao hơn.
Tại phía Tây Bắc Bộ, thời tiết sẽ bất lợi hơn.
Vùng núi phía Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, trời chuyển nhiều mây, có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, kèm theo khả năng xảy ra gió giật mạnh trong mưa rông.
Do rãnh áp thấp trong đới gió Tây trên cao còn duy trì nên trong ngày 16 và ngày 17.
Mưa có xu hướng lan dần sang cả khu vực khác.
Nhiệt độ cao nhất ở phía Tây Bắc Bộ là
đến 27 độ trong 2 ngày tới và tăng nhẹ trong ngày 17.
Các tỉnh duyên hải miền Trung, 3 ngày tới thời tiết vẫn tương đối ổn định.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, do nằm ở rìa xa phía tây nam.
Khối không khí lạnh có cường độ yếu nên về đêm và sáng trời nhiều mây.
Có sương mù giải rác, ban ngày trời có những khoảng nắng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất là từ 25 đến 28 độ, một số nơi thuộc vùng núi phía Tây Nghệ An cao hơn.
Phần phía Nam, khu vực từ Đà Nẵng trở vào.
Đến Bình Thuận, mưa hầu như là không xuất hiện, ngày trời nắng.
với nhiệt độ tăng dần từ Bắc vào Nam.
Mức nhiệt cao nhất trưa chiều giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Riêng Bình Thuận có nơi 32 độ.
Vùng cao Tây Nguyên về đêm và sáng trời rét nhẹ.
Với nhiệt độ trong khoảng từ 18 đến 21 độ. Ban ngày hầu hết các nơi trời đều có nắng.
Và nhiệt độ nhanh chóng tăng lên mức là 29 ba mươi hai độ vào giữa trưa và đầu giờ chiều.
Khu vực Nam Bộ 3 ngày tới duy trì thời tiết nắng nhiều.
Vào ban ngày, đây vẫn là nơi có nền nhiệt độ cao nhất trên cả nước.
Với trưa chiều phổ biến trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi trên 35 độ, ở ngưỡng nắng nóng.